Thưa quý vị, sáng nay ngày 22 tháng 9, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra phát hiện số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc, không hóa đơn chứng từ tại hai cửa hàng kinh doanh phụ liệu làm tóc trên địa bàn phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 9, tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh thuộc tổ Châu Đốc phối hợp cùng công an phường Châu Phú A kiểm tra cửa hàng kinh doanh Vạn Sống tại số 50 đường Đống Đa, khóm 5, phường Châu Phú A.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện, lập biên bản tạm giữ trên 2.400 sản phẩm là nước xịt tóc, nước sơn móng tay, máy sấy tóc, mặt nạ, không rõ nguồn gốc xuất xứ và có xuất xứ nước ngoài nhưng không có hóa đơn chứng tử hợp lệ.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, tổ công tác tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh Thanh Hà 1 tại số 29 đường Đống Đa khóm 5, tiếp tục phát hiện và lập biên bản tạm giữ trên 600 chai keo xịt tóc, nước hoa, nước sơn móng tay, 53 máy cắt uốn tóc và 120 hộp sáp vuốt tóc không.

Trong vụ án này, ông Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngoài bị can Nguyễn Đức Trung, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn truy tố 6 bị can khác, trong đó có 4 bị can bị truy tố cùng tội danh với ông Trung, gồm Nguyễn Văn Tứ, nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Nguyễn Tiến Học, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội. Phạm Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội. Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Hai bị can còn lại là Võ Việt Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh và Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty Đông Kinh, bị truy tố do vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cáo trạng xác định đây là vụ án có tính chất đồng phạm, các bị can đều là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội nên có vai trò tương đương nhau.
Tuy nhiên, xét hành vi của nhóm bị can thuộc Liên danh Nhật Cường, Đông Kinh thì bị can Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường là người khởi xướng, chủ mưu, chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính trong vụ án.
Hiện bị can Bùi Quang Huy đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã, quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Đối với bị can Huy, quyết định tạm đình chỉ điều tra bị can, khi nào bắt được sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội giết người đối với Trần Văn Hùng, trú tại số nhà 67 đường Trưng Trắc, phường Quang Trung, thành phố Hưng Yên.
Theo điều tra ban đầu, Hùng là người.
Hùng là nghi phạm gây ra vụ án mạng tại số nhà 40 đường Bãi Sậy, phường Minh Khai, thành phố Hưng Yên.

Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Hạnh, chủ nhà, sinh năm 1955.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước với con trai nạn nhân nên đối tượng đã lên kế hoạch sát hại các thành viên trong gia đình nạn nhân và là người đầu tiên y ra tay sát hại là bà Nguyễn Thị Hạnh.
Chiều cùng ngày, đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ trước khi tiếp tục gây án.
Được biết, Trần Văn Hùng đã có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cướp tài sản năm 1983 và tội giết người năm 1990.
Đến tháng 6 năm 2016 được đặc xá trở về địa phương.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm ma túy, Công an huyện Tuần Giáo chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên, Mường Ảng và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, thu giữ số lượng lớn heroin.
đối tượng bị bắt giữ là sùng a khá sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
1995, trú tại bản Tìa Gánh, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông.
Vật chứng thu giữ gồm 9 bánh heroin có trọng lượng khoảng trên 3,1 kg, một xe máy, hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số ma túy trên được Khá mua tại khu vực biên giới Việt Lào, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay.
Lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao 3 người nghiện ma túy cho Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng thụ lý để điều tra về hành vi tàng trữ, sử dụng ma túy.
Trước đó, ba người này lén lút rủ nhau họp chợ ma túy lúc Đà Nẵng vẫn còn phong tỏa thì bị tổ đặc nhiệm 911 phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào khuya ngày 20 tháng 9, tổ công tác số 1 lực lượng 911 làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đường Âu Cơ, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Thì phát hiện hai người đàn ông điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng 911 theo dõi đến gần chợ Thanh Vinh thì dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Bước đầu hai người này khai nhận vừa sử dụng ma túy vào buổi sáng cùng ngày, đang trên đường đến chợ Thanh Vinh để họp chợ ma túy.
Đáng chú ý là cả hai con nghiện có hai tiền án, hai tiền sự liên quan đến ma túy.
Từ lời khai này, tổ công tác 911 công an thành phố Đà Nẵng chia hai mũi mật phục truy đuổi.
Và khống chế Đặng Thanh Tuấn, chú thành phố Đà Nẵng cùng tăng vật là gói hàng đá vào dạng sáng ngày 21 tháng 9.
Tuấn thừa nhận đang mang ma túy vào chợ Thanh Vinh bán cho hai dân nghiện nói trên.
Hàng nghìn người đổ ra đường khi Hà Nội chính thức gỡ bỏ giãn cách theo chỉ thị.
Một bộ phận thanh thiếu niên đã không tuân thủ công tác phòng chống dịch.
Nhiều cửa hàng vẫn chống đối khi mở cửa, bán hàng sau 21 giờ đêm.
Hà Nội đang có tình trạng người dân chủ quan về công tác phòng chống dịch.
Cần có những giải pháp kịp thời cũng như đẩy mạnh tuyên truyền để việc nới lỏng giãn cách xã hội ở Hà Nội đạt hiệu quả.
Chứ không buông lỏng trong thời điểm hiện nay.
Người dân đã được phép di chuyển mà không cần giấy đi đường.
Cùng với đó là nới lỏng một số hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Tuy nhiên, ngày nới lỏng giãn cách vào đúng dịp Trung thu.
Vì vậy vào đêm ngày 21 tháng 9, đường phố Hà Nội đã thực sự khó kiểm soát vì lượng người đổ ra đường quá đông.
Đây là hai trong số hàng nghìn lý do, lý giải vì sao vào đêm ngày 21 tháng 9, lượng người tham gia giao thông trên nhiều tuyến phố Hà Nội gia tăng đột biến.
Tháng 9, ngày đầu Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội, cũng thật trùng hợp.
Đây cũng là đêm rằm Trung thu tháng 8.
Hàng loạt tuyến phố trung tâm Hà Nội chật kín phương tiện khi người dân đổ ra đường.
Tôi cho rằng cái việc mà duy trì lại những hoạt động ở ngoài trời là cái điều cần thiết và người dân cũng rất mong đợi cái chuyện đó.
Tuy nhiên như tôi đã nói, bên cạnh cái sự tự giác của người dân thì phải có cái sự giám sát và kiểm tra thường xuyên của chính quyền địa phương.
Của lực lượng công an, của dân phòng và lực lượng cần thiết để có sự nhắc nhở.
Nhiều khi là các cháu hoặc là một số người là chưa đủ ý thức, chưa ý thức hết được, người ta lãng quên mất thì lại có nguy cơ tiềm ẩn gây ra dịch bệnh. Tại nhà thờ lớn tối 21 tháng 9, top 5, top 7 nam thanh nữ tú tụ tập nhau lại, quên giữ khoảng cách. Và nhiều chiếc khẩu trang có như không thế này. Lực lượng chức năng phường đã liên tục nhắc nhở, tuyên truyền. Tuy nhiên có vẻ nhiều người vẫn.

và nhiều chiếc khẩu trang có như không thế này

Vì vậy, những sự kiện tập trung đông người diễn ra như trong đêm Trung thu cũng sẽ làm cho nỗ lực phòng chống dịch bệnh của thành phố không mang lại hiệu quả tốt như mong đợi.
Vâng thưa quý vị, dù mới chỉ qua hơn một ngày, Hà Nội chuyển sang trạng thái bình thường mới, song vẫn thực hiện chỉ thị 15 và cao hơn chỉ thị 15.
Tuy nhiên, như những hình ảnh chúng ta vừa xem thì rõ ràng là đã có những tín hiệu của sự chủ quan, thờ ơ với dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã từng nhấn mạnh chỉ một người lơ là khiến cho cả xã hội vất vả.
Bài học cho sự lơ là này có thể sẽ phải trả giá đắt, không chỉ là khó khăn trong công tác khoanh vùng, truy vết.
Mà đó còn là biết bao công sức, nỗ lực ngày đêm của rất nhiều người tham gia trong lực lượng tuyến đầu nhằm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Ai không có việc gì thì nên ở nhà, không nên ra khỏi nhà khi không thực sự cần thiết.
Đây là khuyến cáo của chính quyền thành phố được nhấn mạnh trong chỉ thị 22 vừa mới ban hành còn chưa ráo mực.
Thế nhưng khuyến cáo này đã chưa được thực hiện.
Cách nghiêm túc. Các chuyên gia đánh giá nguy cơ dịch bệnh tại Hà Nội vẫn còn rất cao khi đến nay vẫn chưa bóc tách được hết F0 trong cộng đồng. Vừa rồi thì Hà Nội.
các chuyên gia đánh giá nguy cơ dịch bệnh tại hà nội vẫn còn rất cao khi đến nay vẫn chưa bóc tách được hết f trong cộng đồng
Sau giãn cách xả hơi.
Sau giãn cách ăn chơi là tâm lý của không ít người dân.
Từ suy nghĩ đó dẫn đến hành động đổ xô ra đường vào tối ngày hôm qua.
Cho thấy sự nguy hiểm của tâm lý chủ quan của một bộ phận người dân.
Hệ quả lớn sẽ xảy ra nếu trong số đám đông đó xuất hiện F.
Công tác truy vết xác định gặp rất nhiều khó khăn.
Và một khi để lây nhiễm, dịch bệnh bùng phát trở lại thì khó khăn lại càng chồng chất khó khăn.
Tôi thấy các hành vi chống đối, không tuân thủ các biện pháp phòng dịch thì rất là đáng lên án.
Hiện nay thì cả nước đang cùng chung tay phòng chống dịch Covid-19 mà chỉ cần một hai người thôi.
Mà không tuân thủ thì cũng có thể là phá hỏng mọi sự cố gắng của rất nhiều lực lượng rồi.
Cái này là cần phải xử lý nghiêm.
Chứ tôi thấy người dân còn ý thức kém như thế này thì làm sao mà công cuộc chống dịch có hiệu quả được.
Trải qua các đợt dịch Covid-19, đã có rất nhiều trường hợp vi phạm, hành vi thiếu ý thức bị lên án, bị xử phạt.
Công an thành phố Hà Nội cho biết, qua công tác tuần tra kiểm soát, tuyên truyền.
Nhắc nhở nhân dân chấp hành chỉ thị của chính phủ.
Ủy ban nhân dân thành phố, trung bình mỗi ngày có trên 100 trường hợp bị xử phạt hành chính.
Như không đeo khẩu trang nơi công cộng, tập trung đông người, ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Đến thời điểm này thì dịch bệnh Covid-19 đã được kiểm soát tương đối tốt ở nhiều địa phương.
Trong đó có Hà Nội.
Và hiện nay một số địa phương đã nới lỏng các cái biện pháp giãn cách xã hội.
Cho phép người dân được phép đi lại ở trong những mức độ nhất định.
Tuy nhiên các địa phương hiện nay thì.
Đều vẫn áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh ở những mức độ khác nhau.
Như vậy là mỗi khi mà địa phương áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định của pháp luật.
Thì tất cả các cái chủ thể là tổ chức cá nhân đều phải nghiêm túc chấp hành.
Để giảm thiểu các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là để cái việc kiểm soát dịch bệnh tốt hơn.
Thì quan trọng nhất vẫn là phải nâng cao ý thức, trách nhiệm của mỗi công dân.
Và nâng cao ý thức chấp hành.
Pháp luật của mỗi công dân. Và khi ý thức chấp hành pháp luật được nâng lên.
Thì cái việc là kiểm soát tình hình dịch bệnh cũng như là phòng chống dịch bệnh mới đạt được hiệu quả.
Còn cái việc xử phạt hành chính chỉ là biện pháp cuối cùng.
Khi mà các cái biện pháp tuyên truyền, giải pháp tuyên truyền mà không mang lại hiệu lực hiệu quả.
Thì lúc đó mới có thể áp dụng các chế tài hành chính, thậm chí là chế tài hình sự để xử lý.
Trong bối cảnh virus còn nhiều khả năng biến hóa.
Diện bao phủ tiêm vaccine phòng covid mười chín tại Hà Nội mới đạt trên 60.
Các chuyên gia dịch tễ cho biết người dân tuyệt đối không được chủ quan.
Người đã tiêm vaccine vẫn có khả năng mang virus và lây bệnh cho người khác.
Việc tiêm vaccine với mục đích làm giảm nguy cơ chuyển nặng cũng như tỷ lệ phải nằm viện hay tử vong.
Ý thức trách nhiệm công dân luôn là lá chắn thép trong phòng chống dịch bệnh.
Nếu không có điều đó có thể dẫn đến cái giá rất đắt phải trả bằng sinh mạng.
Sức khỏe con người và trên nữa là cuộc sống, sự phát triển kinh tế xã hội của cả một đất nước.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 9, Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ cho biết.
Vừa triệt phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng công nghệ cao.
Dưới hình thức mua bán số lô số đề và cá độ bóng đá có giao dịch lên đến hàng trăm tỷ.
Đây là đường dây tội phạm hoạt động liên tỉnh Cần Thơ, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Hậu Giang.
Do ba đối tượng chủ mưu cầm đầu là Ngô Thế Trung, sinh năm 1991, ngụ quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Nguyễn Hoàng Quân, sinh năm 1987, ngụ thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu và Lê Nguyên.
Sinh năm 1993, ngụ huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng. Các đối tượng này sử dụng trang mạng xã hội Zalo.
Tin nhắn SMS để hoạt động phạm tội, số tiền đánh bạc rất lớn, chủ yếu được chung chi qua tài khoản.
Mở tại các ngân hàng. Qua kiểm tra, thống kê sao kê tài khoản và khai nhận của các đối tượng.
Số tiền giao dịch giữa các đối tượng trong đường dây đánh bạc này là hơn 157 tỷ đồng.
Đây là số tiền tổ chức đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Tang vật thu giữ gồm 70,5 triệu đồng tiền mặt, 10 điện thoại di động, một máy tính xách tay.
Ba máy tính, bảy thẻ ATM cùng nhiều tăng vật tài liệu có liên quan đến công việc tổ chức đánh bạc và đánh.
Bạc. Qua đấu tranh khai thác, ban chuyên án đã bắt giữ tổng cộng 16 đối tượng. Trước đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã khởi tố 12 bị can.
Tám bị can tội tổ chức đánh bạc và 4 bị can tội đánh bạc, tạm giam 7 bị can, cấm đi khỏi nơi.
Cư trú 5 bị can, xứ phạt hành chính 4 đối tượng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang tiếp tục điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Sau thời gian tích cực điều tra, ngày 22 tháng 9, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã kết luận điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị.
Truy tố 7 bị can vì tội chống người thi hành công vụ. Theo đó, 7 bị can gồm Nguyễn Hà Tùng, 33 tuổi.
Nguyễn Trường Khang 22 tuổi, Nguyễn Chí Nguyện 22 tuổi, cả ba quê tỉnh Cà Mau, Giáp Thanh Phú.
Tuổi, Huỳnh Thanh Phát 19 tuổi, cả hai quê tỉnh An Giang, Kiều Minh Đức 20 tuổi, Hồ Xuân Hùng.
Tuổi, quê huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai. Theo kết luận điều tra, tối ngày 10 tháng 4.
Nhóm của Tùng gồm 11 người đến một quán ăn ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom ăn nhậu mừng sinh nhật của.
Hùng rồi đi hát karaoke, nhưng Phú, Khang và Phát đi mà vào khu công nghiệp Hố Nai chơi. Tại đây.
Cả ba xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm của anh Nguyễn Hữu Luân, 21 tuổi, quê Sóc Trăng.
Nên đã gọi điện cho nhóm của Tùng ra hỗ trợ đánh Luân gây thương tích.
Nhận được tin báo, công an đồn khu công nghiệp Sông Mây Hố Nai cử đại úy Phạm Hồng Quán đến giải quyết.
Vụ việc thì Tùng xông vào la lối chửi bới, thách thức xô đẩy vào người đồng chí Quán.
Bị đồng chí Quán dùng tay đẩy ra khỏi phòng trực bảo vệ. Ngay sau đó Tùng rủ thêm đồng bọn là Khang.
Phú Phát, Đức Hùng Nguyện đến đánh Luân và dùng tay đấm vào đồng chí Quán khi đang làm nhiệm vụ.
Gây thương tích 3% rồi bỏ trốn. Nhận được tin báo, công an huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai đã tiến hành điều tra truy bắt các đối tượng.
Liên quan đến ồn ào kêu gọi từ thiện của một số cá nhân, Bộ Công an mới đây xác nhận đã nhận được.
Đơn tố cáo yêu cầu làm minh bạch chuyện quyên góp tiền, trong đó có một đơn tố cáo cho biết là đã.
Chuyển tiền cho một nghệ sĩ hỗ trợ miền Trung nhưng nhận thấy nhiều điểm không minh bạch.
Bộ Công an cho biết không chỉ liên quan đến nghệ sĩ mà các đơn tố cáo gửi về yêu cầu cơ quan chức năng.
Làm rõ một số cá nhân kêu gọi từ thiện nhưng có nhiều dấu hiệu không minh bạch. Bộ Công an nhận định.
Đây là tiền đóng góp của người dân chứ không phải tiền chỉ một cá nhân hay tổ chức nào. Do đó.
Người dân có quyền được giám sát việc thu phân phối các khoản tiền này đến những nơi cần.
Trong các đơn gửi về, có một người chia sẻ đã chuyển tiền góp vào quỹ ủng hộ miền Trung của.
Một nghệ sĩ nhưng nhận thấy một số điểm khuất tất. Vấn đề cá nhân kêu gọi quỹ từ thiện với số tiền.
Lớn và nhiều điểm chưa rõ ràng trong thu chi đã gây tranh cãi lớn từ đầu năm đến nay. Do đó.
Theo quan điểm của Bộ Công an, dù không có đơn tố cáo thì Bộ cũng sẽ làm rõ các nội dung liên.
Quan đến việc kêu gọi phân phát tiền từ thiện. Cũng liên quan tranh cãi minh bạch từ thiện.
Nhiều nghệ sĩ cũng đã gửi đơn tố cáo lên công an tp Hcm. Nội dung tố cáo về một cá nhân có nhiều.
Buổi livestream được cho là vu khống bôi nhọ uy tín khi công bố số tiền nghệ sĩ ăn chặn sau khi kêu.
Gọi quyên góp. Hiện công an thành phố đang thụ lý và điều tra các tố cáo này.
Thưa quý vị, một công ty chuyên sản xuất mút xốp trong khu công nghiệp Nam Tân Uyên.
Tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến cho 3.000 m2 nhà xưởng chứa nhiều.
Nguyên liệu bị thiêu rụi. Thời điểm trên, tại công ty trách nhiệm hữu hạn TP chuyên sản.
Xuất mút xốt đang thực hiện phương án ba tại chỗ thì bất ngờ lửa bùng phát. Do nơi đây chứa.
Các nguyên vật liệu dễ cháy nên chỉ trong ít phút ngọn lửa đã bao trùm cả xưởng, có nguy cơ.
Cháy lan sang công ty sát bên. Lực lượng tại chỗ đành bất lực trong chữa cháy. Cảnh sát sau đó điều.
Động 23 phương tiện và hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Đến 12 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa.
Cơ bản được khống chế. Vụ cháy đã khiến nhiều tài sản trong nhà xưởng rộng khoảng 3.000 m hai bị thiêu.
Rụi, nhiều công nhân bị ngạt khói ngất xỉu tại chỗ do nỗ lực cứu tài sản của doanh nghiệp. Hiện.
Lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại và nguyên nhân do cháy gây ra.